Công trình cầu vượt quốc lộ 1 nút giao giữa quốc lộ 48B và quốc lộ 1 qua ngã tư thị trấn Cầu Giát, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Hiện đang bị chậm tiến độ gây mất an toàn giao thông và ảnh hưởng lớn đến đời sống của dân sinh.
Công trình cầu vượt quốc lộ 1 do liên doanh Tổng công ty xây dựng công trình giao thông 4 Cienco 4 và Tổng công ty 319 Bộ Quốc phòng làm chủ đầu tư.
Với tổng kinh phí hơn 371 tỷ đồng từ nguồn vốn của dự án mở rộng quốc lộ 1 theo hình thức hợp đồng BOT.
Theo cam kết của đơn vị thi công sẽ thông tuyến cầu vượt vào dịp Tết Dương lịch năm 2020.
Tuy nhiên, đã nhiều tháng nay, công trình thi công không đạt kế hoạch tiến độ đề ra.
Do thi công giang dở đã có nhiều vụ va chạm giao thông, tắc đường thường xuyên xảy ra.
Đồng thời, đất đá bụi bặm đã làm ô nhiễm môi trường nghiêm trọng khiến người dân hết sức lo lắng.
Ty thì tạm dừng lại để chờ thi công, giải phóng mặt bằng xong tiếp tục thi công.
Qua đó mà thi công thì quốc lộ 48 thì đoạn đường thì cũng ổ gà rồi ổ trâu về vấn đề tất cả.
Thì mưa thì xuống thì lầy lầy, nắng thì bụi, cho nên là cũng ảnh hưởng đến bà con dân sinh làm ăn trên quốc lộ.
Nếu như bàn giao mặt bằng đầy đủ thì sau.
Khoảng 2 tháng rưỡi là cơ bản là xong, là hoàn thành, còn 3 tháng là sẽ hoàn thành được toàn bộ dự án.
Hiện đơn vị đã thi công được phần tuyến khoảng 70%, còn phần cầu vượt thi công được 5 trên 6 mố trụ.
Và toàn bộ phần đúc dầm, lau lắp hoàn thành được 3 nhịp.
Tuy nhiên, còn vướng một mố M2, toàn bộ tường chắn và tường gom phía tây quốc lộ 1.
Do những tháng gần đây, công tác giải phóng mặt bằng không thực hiện được.
Vẫn còn 22 hộ dân chưa đồng ý với phương án đền bù, cản trở tiến độ thi công.